Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri phường 5.
Thành phố Đà Lạt sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri kiến nghị cần có biện pháp mạnh để xử lý tình trạng đầu độc rừng thông.
Xảy ra trong thời gian qua tại Đà Lạt và một số địa phương trong tỉnh.
Có giải pháp xử lý đối với những dự án chậm triển khai, tăng cường công tác bảo vệ môi trường.
Bảo vệ và phát triển rừng, phòng chống tham nhũng.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai tiếp thu các ý kiến.
Đóng góp và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Đồng chí giải thích, làm rõ thêm một số sự kiện thời sự được đông đảo cử tri quan tâm.
Những ý kiến của cử tri, đoàn ghi nhận để tiếp tục kiến nghị Quốc hội và các cơ quan chức năng.
Liên quan xem xét giải quyết, bảo đảm lợi ích chính đáng của nhân dân.